Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, thành phố vừa khẩn trương xử lý ổ dịch COVID-19 tại một tu viện ở quận Gò Vấp.
Hiện chùm ca bệnh này được khoanh vùng, toàn bộ khuôn viên tại nhà dòng được phong tỏa tạm thời.
Tất cả người đang sinh sống tại đây được theo dõi sức khỏe.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân phường 5 quận Gò Vấp, ngày 15 tháng 2, một trường trung học cơ sở trên địa bàn phường 6.
Xét nghiệm tầm soát và phát hiện học sinh dương tính với SARS cov hai.
Học sinh này có triệu chứng mệt mỏi, đang cư trú tại một tu viện trên đường Dương Quảng Hàm, phường.
Ngày 16 tháng 2, tu viện này đã thực hiện tầm soát cho toàn bộ học sinh, tu sĩ và những người đang cư trú tại đây.
Qua test nhanh, phát hiện 54 ca dương tính, gồm 53 học sinh và một tu sĩ.
Nhận thấy có sự lây nhiễm giữa các em học sinh sống trong những khu nhà qua sinh hoạt, thể thao, học tập tại tu viện.
Ủy ban nhân dân phường cùng trạm y tế phường đã nhanh chóng.
Kiểm tra, hướng dẫn nhà dòng cách chăm sóc điều trị cho f.
Theo dõi F1, đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Toàn bộ khuôn viên tại nhà dòng được phong tỏa tạm thời.
Tất cả người đang sinh sống tại đây được theo dõi sức khỏe.
Khu nhà của F đang điều trị và khu vực sinh sống của F1 được răng dây, đảm bảo cách ly an toàn riêng biệt.
Trường học của các f cũng được thông báo để tầm soát khi phát hiện ổ dịch.
Ngành y tế cũng đã lấy mẫu xét nghiệm rt pcr cho 5 ca f tại tu viện.
Và lấy mẫu xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên 10 ca f để giám sát biến chủng Omicron.
Hiện chính quyền phường tiếp tục theo dõi tình hình, thường xuyên trao đổi, giám sát.
Để kịp thời xử lý ổ dịch và nắm tâm tư nguyện vọng để hỗ trợ nhà dòng.
Cho các công tác hậu cần chăm sóc điều trị f.
Nhà dòng trên cũng đang thực hiện đảm bảo các quy định về an toàn phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã phát hiện thêm 17 ca mắc COVID-19 thuộc biến thể Omicron.
Sau khi giải trình tự gen, tất cả đều nhập cảnh.
Như vậy, đến hiện nay, tp hcm đã phát hiện tổng cộng 183 ca mắc covid mười chín.
Nhiễm biến thể Omicron, trong đó có 172 ca nhập cảnh và 11 ca mắc biến thể Omicron ngoài cộng đồng.
Trước đó, từ cuối tháng 12 năm 2021 đến ngày 11 tháng 2 năm 2022.
Hoạt động giám sát biến thể Omicron được tiến hành liên tục.
Và chặt chẽ. Ngành y tế tp hcm đã thực hiện giám sát 8.162 người nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
526 người nhập cảnh đường bộ và đường thủy.
Các quận, huyện và thành phố Thủ Đức đã triển khai tốt việc giám sát, lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với người nhập cảnh đang theo dõi sức khỏe, cách ly tại nơi cư trú.
Và thực hiện lấy mẫu, giám sát cộng đồng để phát hiện sớm, truy vết, khoanh vùng, cách ly.
Và xử lý triệt để chùm ca bệnh, hạn chế thấp nhất lây lan trong cộng đồng.
Tổng cộng tp hcm đã phát hiện mười một ca cộng đồng.
Ngành y tế tp hcm tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Theo các kịch bản trong thế trận phòng chống omicron, giám sát các khu vực có gia tăng ca mắc mới.
Truy vết, cách ly hạn chế nguồn lây.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tiếp tục hợp tác với đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford.
và Viện Pasteur tp hcm trong giám sát ngẫu nhiên Omicron qua giải trình tự gen.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm tiếp tục áp dụng thử nghiệm xét nghiệm RT PCR.
Sàng lọc biến thể Omicron trong cộng đồng.